Công an tỉnh Bình Phước đã khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, đồng thời tiến hành điều tra làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra trên đường 20, khu phố Thanh Bình, phường Tân Bình, thị xã Đồng Xoài, khiến cho một người tử vong tại chỗ.